Dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội đã tổ chức hội nghị giải trình.
Về an ninh nguồn nước phục vụ sản xuất sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập.
Kết quả giám sát chuyên đề tại 14 tỉnh cho thấy.
Nhiều đập hồ chứa nước vừa và nhỏ có nguy cơ mất an toàn cao do bị hư hỏng xuống cấp.
Nước thải của các khu công nghiệp, làng nghề, nước thải sinh hoạt đa số chưa được xử lý.
Do đó nếu không thực hiện triệt để các giải pháp trong thời gian tới.
Thì nguy cơ đối với an ninh nguồn nước tại Việt Nam sẽ rơi vào tình trạng khó kiểm soát.
Nước ta được xếp vào là một trong số 5 quốc gia có khả năng bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Bởi biến đổi khí hậu, xếp thứ 91 trong tổng số 191 nước phải đối mặt với mức độ rủi ro thiên tai cao.